Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua với vai trò trách nhiệm của mình, lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh là một trong những lực lượng nòng cốt trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Bên cạnh những cố gắng nỗ lực của mỗi cán bộ chiến sĩ công an Bắc Ninh, không thể không kể đến những người chia lửa cùng với Bắc Ninh.
Đó là 400 học viên cán bộ chiến sĩ Bộ Công an đã được tăng cường hỗ trợ Công an tỉnh Bắc Ninh đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch COVID-19.
19 giờ tại thôn Nghiêm Xá, xã Việt Hùng, huyện Quế Võ, công tác lấy mẫu xét nghiệm cho người dân và công nhân được tiến hành một cách khẩn trương.
Dưới sự đảm bảo an ninh trật tự của công an cơ sở và cán bộ chiến sĩ, học viên được Bộ Công an tăng cường.
Cùng ý thức của người dân, việc giãn cách đảm bảo phòng chống dịch được thực hiện một cách trật tự, khoa học.
Có lực lượng phòng tăng cường về địa phương để tháo gỡ cơ bản cái phần đảm bảo các công tác phòng dịch ở địa phương.
Đặc biệt là những cái phần công việc.
Trong lúc thu mùa như thế này thì lực lượng xung kích đảm bảo rất tốt.
Đợt đi tình nguyện lần này, đối với Nguyễn Văn Hiếu, học viên Học viện Cảnh sát Nhân dân lần đầu, dù là xa nhà, đối diện với nhiều khó khăn, vất vả.
Song với lòng nhiệt huyết của người chiến sĩ công an nhân dân, Hiếu là một trong 300 học viên của học viện xung phong tình nguyện đi vào vùng dịch.
Với quyết tâm cùng cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Bắc Ninh, chính quyền và người dân đẩy lùi dịch bệnh để hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình.
Thật sự trong cái tình hình dịch bệnh hiện tại đang rất rất căng thẳng.
Anh em chúng tôi về là nêu cao tinh thần chiến đấu, trực chiến đấu liên tục.
Và trong cái thời điểm là dịch đang rất là phức tạp như này, đang cùng với chính quyền địa phương, các thị trấn và các huyện là nêu cao tinh thần chống dịch như chống giặc.
Trên phương châm 5K của Bộ Y tế, chúng tôi luôn luôn sẵn sàng nhận nhiệm vụ của lãnh đạo các đơn vị về dưới địa phương thực hiện tốt công tác phòng chống dịch cùng bà con.
Phường Khắc Niệm, thành phố Bắc Ninh hiện nay cũng là điểm nóng về Covid.
Đến thời điểm hiện tại, phường ghi nhận hơn 100 trường hợp là F, gần 400 trường hợp là F1, F2.
Tại đây, 15 cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an đã được tăng cường cùng cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh.
Để kiểm soát chặt chẽ tại các chốt kiểm soát dịch bệnh, kiểm tra giấy tờ các phương tiện, người dân qua lại.
Tham gia tổ cơ động tuần tra xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch, đảm bảo an ninh trật tự khu xét nghiệm tập trung.
Sau khi được lãnh đạo Bộ Công an và lãnh đạo đơn vị phân công về các địa phương trong công tác phòng chống dịch.
Anh em chúng tôi nhận thức đây là một công việc, một nhiệm vụ rất là cao cả và vô cùng quan trọng.
Chúng tôi rất là nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Anh em chúng tôi sau khi về địa phương, chúng tôi đã khắc phục cùng các.
Cùng công an địa phương và các ban ngành đoàn thể tại địa phương thì đã khắc phục được mọi khó khăn.
Chúng tôi sẽ đảm bảo an toàn trật tự địa phương và tăng cường bảo vệ các khu giãn cách xã hội.
Trong gian lao vất vả của cuộc chiến phòng chống dịch bệnh đã xuất hiện những tấm gương dũng cảm, bản lĩnh.
Điển hình như đồng chí Nguyễn Đức Hiền, học viên Học viện Cảnh sát được tăng cường đảm bảo an ninh trật tự.
Tại chốt kiểm soát dịch covid mười chín của thị trấn Chờ, huyện Yên Phong.
Đã kiên quyết nhanh chóng khống chế bắt giữ được đối tượng chống người thi hành công vụ.
Khi bị đối tượng trực tiếp tấn công vào ngày 8 tháng 6, thành tích xuất sắc của đồng chí.
Đang được công an tỉnh đề nghị Bộ trưởng Bộ Công an tặng bằng khen.
Các đồng chí cũng đã khắc phục được những khó khăn về điều kiện cơ sở vật chất.
Về thời tiết nắng nóng trong mùa hè này và chủ động tham gia thực hiện nhiệm vụ.
Nhanh chóng tiếp cận, nắm bắt được tình hình trên địa bàn.
Nắm được các quy định về công tác phòng chống dịch để thực hiện đúng trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Các đồng chí cũng đã thực hiện tốt các biện pháp đảm bảo an toàn về phòng chống dịch.
Đối với bản thân trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Nhiệm vụ phòng chống dịch đã bước vào thời điểm nước rút có rất nhiều vất vả.
Nhưng với sự vào cuộc mạnh mẽ, quyết liệt của cả hệ thống chính trị, chính quyền các cấp.
Cùng với tinh thần trách nhiệm của lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh nói riêng.
Và sự chung tay chia lửa của gần 400 cán bộ chiến sĩ, học viên được Bộ Công an tăng cường nói chung.
Tin rằng dịch bệnh COVID-19 sẽ nhanh chóng được ngăn chặn và đẩy lùi.